Thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương về hỗ trợ làm nhà cho hộ nghèo huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác Bộ Công an có chuyến thăm và làm việc với tỉnh Điện Biên.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận kết quả cấp ủy chính quyền tỉnh Điện Biên đạt được trong thời gian vừa qua.
Song Điện Biên vẫn là tỉnh thuộc diện nghèo trong cả nước và Mường Nhé là huyện nghèo nhất của tỉnh Điện Biên với tỷ lệ hộ nghèo gần 67%.
Đại tướng khẳng định hỗ trợ các hộ nghèo, gia đình chính sách, người có công ở Mường Nhé làm mới.
Sửa chữa nhà là cần thiết và ý nghĩa để bà con có một mái nhà không chỉ chắc chắn mà còn ấm áp tình người.
Với nguồn kinh phí do Ngân hàng Nhà nước hỗ trợ, Quỹ vì người nghèo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại tướng đề nghị Điện Biên triển khai hỗ trợ 600 nhà tình nghĩa cho người nghèo của huyện Mường Nhé.
Và tới đây sẽ tiếp tục kêu gọi vận động.
Ngày mai, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và đoàn công tác sẽ làm việc tại huyện Mường Nhé.